Các siêu thị dù kết thúc chương trình giải cứu nông sản, song giá các loại rau củ liên tục được khuyến mãi giảm sâu.
Hôm nay nhiều loại trái cây trong nước như bưởi hồng da xanh túi lưới giảm còn 35.000 đồng một kg.
Cam sành loại 1 giá 25.000 đồng một kg, ổi lê còn 17.500 đồng một kg, dưa hấu Long An có giá 15.000 đồng một kg.
Giá rau củ cũng giảm, đặc biệt rất nhiều loại rau hữu cơ giá tốt, bắp chuối giá 39.000 đồng một kg.
Mướp có giá 80 đồng một kg, bầu cũng có giá 80 đồng một kg, khóm tươi bán với giá 36 đồng một kg.